Thực hiện nghị quyết số 18 và nghị quyết số 19 của hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tỉnh Quảng Trị đã xây dựng kế hoạch, đề án nhằm sắp xếp tổ chức lại các đơn vị hành chính cấp xã.
Thôn bản, khu phố, các cơ quan hành chính, các đơn vị công lập.
Qua đó phấn đấu ngày càng tinh gọn và nâng cao hiệu quả hiệu lực của bộ máy chính quyền các cấp.
Theo đó, tỉnh Quảng Trị phấn đấu đến năm 2030 sẽ có 100% đơn vị hành chính cấp xã thôn, khu phố đạt tiêu chuẩn theo quy định.
Giảm số lượng các cơ quan chuyên môn cấp tỉnh, cấp huyện theo quy định của Chính phủ.
Trong đó cấp tỉnh không quá 17 sở, giảm 19 phòng thuộc cấp huyện và 39 phòng ban chuyên môn cấp tỉnh.
Đối với việc sắp xếp tổ chức lại các đơn vị sự nghiệp công lập giai đoạn.
Dự kiến giảm 185 đơn vị.
Giai đoạn 2021 2025 dự kiến giảm 7 đơn vị do cổ phần hóa và chuyển ra ngoài công lập.
Đối với tinh giản biên chế, tỉnh Quảng Trị dự kiến giai đoạn 2015-2021 giảm 1.786 biên chế.
Giai đoạn 2021 2025 giảm 1.607 chỉ tiêu.
Và giai đoạn 2025 2030 giảm 1.447.
Tiêu biên chế.